Tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, hiện nay xuất hiện nhiều điểm vui chơi tự phát nhằm đáp ứng nhu cầu về sân chơi cho trẻ.
Tuy nhiên tại đây, hầu hết người kinh doanh dường như chỉ chạy theo lợi nhuận mà chưa thực sự quan tâm đến việc bảo đảm an toàn tại các điểm vui chơi.
Tại công viên Bạch Đằng vào buổi chiều muộn và buổi tối, thu hút rất nhiều bậc phụ huynh cho con đến đây tham gia các trò chơi như ô tô, xe máy điện, xe điện cân bằng hai bánh.
Với giá 30.000 đồng một giờ, nhiều ông bố bà mẹ thuê xe cho con em mình mà không lường trước được những nguy hiểm luôn rình rập các bé.
Bởi đây là khu vực gần hồ, gần đường, nơi lưu lượng xe qua lại khá đông, mà xung quanh điểm vui chơi chỉ được trăng dây thừng một cách sơ sài.
Tôi thấy một điểm cũng rất là bất cập ở đây, đấy là vấn đề về những.
Bảo hộ khi vui chơi dành cho trẻ em hoặc là những cái.
An toàn mà khu vui chơi lại không đáp ứng được, như là chỉ căng những cái sợi dây quanh, không đảm bảo được khi cho trẻ vui chơi ở đây.
Tại quảng trường Thống Nhất, không khí cũng nhộn nhịp không kém.
Xe điện cân bằng hai bánh ở đây vẫn được cả người lớn và trẻ em hưởng ứng nhiệt tình.
Cô thấy cũng an toàn rồi mà, cái đấy là đi đây, cái trên này là chỉ có ô tô trẻ con mới này.
Những cái trò vui chơi ở trên này được phép đi thôi, còn đâu xe máy đi dưới không được lên. Thế cho nên là không có gì là không an toàn cả.
Việc mở các điểm vui chơi cho trẻ là cần thiết, tuy nhiên cần quan tâm đến chất lượng, bảo đảm an toàn cho các cháu là việc phải được đặt lên hàng đầu để tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra.